Cho công an phường 2 thành phố Đà Lạt tiếp tục xử lý theo quy định. Thời gian qua, Công an tỉnh Quảng Nam đã quyết liệt triển khai đồng bộ các giải pháp đẩy mạnh phòng ngừa và đấu tranh với tội phạm tín dụng đen.
Qua đó phát hiện và triệt phá nhiều băng nhóm.
Do hám lợi nên loại tội phạm này có diễn biến ngày càng phức tạp, thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Không chỉ núp bóng tiệm cầm đồ cho vay tài chính mà tìm cách biến tướng để hoạt động.
Cuối tháng 7 năm 2023, Công an tỉnh Quảng Nam đã phối hợp điều tra, đánh sập đường dây hoạt động cho vay lãi nặng.
Qua hình thức online lớn nhất từ trước đến nay trên toàn quốc.
Với hơn 50 đối tượng người nước ngoài và người Việt Nam bị khởi tố về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Cưỡng đoạt tài sản, vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới.
Đường dây này đã cho hơn 1 triệu người trên toàn quốc vay thông qua ứng dụng trên điện thoại di động.
Với lãi suất hơn 2.300% một năm.
Số tiền cho vai lãi nặng lên đến hơn 20 tỷ đồng, thu lợi bất chính trên 8 tỷ đồng.
Tổ chức rửa tiền và chuyển tiền thu lợi bất chính trái phép ra khỏi Việt Nam với số tiền trên 5.000 tỷ đồng.
Đối tượng xây dựng các ứng dụng cho vay trên điện thoại di động.
Khi người vay tải ứng dụng đăng ký bằng chứng minh nhân dân hoặc căn cước công dân.
Tài khoản ngân hàng, số điện thoại chính chủ và đồng ý với điều khoản, điều kiện vay.
Thì tất cả các thông tin về điện thoại được đồng bộ về cơ sở dữ liệu.
Các đối tượng nhằm phục vụ cho hoạt động vay thu hồi nợ sau này. Qua công tác đấu tranh thì chúng.
Với quyết tâm chấn áp mạnh tội phạm liên quan đến tín dụng đen.
Từ đầu năm đến nay, Công an tỉnh đã phát hiện 13 vụ với 66 đối tượng hoạt động liên quan đến tín dụng đen.
Khởi tố điều tra 8 vụ với 60 bị can.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an thì từ ngày 15 tháng 9 năm 2023.
Công an tỉnh Quảng Nam đã mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Vi phạm pháp luật về tín dụng đen.
Thì trọng tâm của cái kế hoạch này của công an tỉnh Quảng Nam rồi.
trong việc đấu tranh tội phạm liên quan đến tín dụng đen
Đó là thứ nhất là phải tăng cường công tác phối hợp với lại các cơ quan thông chính, thông tấn báo chí.
Và các cơ quan ban ngành tăng cường công tác tuyên truyền phổ biến.
Giáo dục pháp luật để người dân biết được các phương thức, thủ đoạn hoạt động của tín dụng đen.
Để quần chúng nhân dân nắm chắc, nắm rõ các phương thức, thủ đoạn.
Để chủ động phòng tránh và nhận diện tội phạm.
Để tăng cường hiệu quả đấu tranh.
Công an tỉnh Quảng Nam tiếp tục chủ động triển khai đồng bộ các biện pháp công tác nghiệp vụ.
Quản lý địa bàn, đối tượng, thường xuyên nắm tình hình.
Đặc biệt là trên không gian mạng.
Kịp thời phát hiện những vấn đề liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Để đấu tranh xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Song song với quyết tâm của lực lượng công an.
Cần sự chung tay góp sức của toàn xã hội.
Mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác, chủ động phòng ngừa.
Kịp thời tố giác các đối tượng phạm tội và vi phạm pháp luật.
Liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Vừa phát hiện và bắt giữ đối tượng Lê Anh Thắng.
Trú tại thành phố Đồng Hới.
Tàng trữ trái phép hơn 16 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Tiến hành kiểm tra nhà của Hà Ngọc Tuân.
Trú tại xã Vĩnh Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng công an phát hiện Lê Anh Thắng.
Trú tại thành phố Đồng Hới.
Đang có hành vi tàng trữ 16.181 viên nén dạng thuốc tân dược.
Bước đầu đấu tranh, Lê Anh Thắng khai nhận.
Các viên nén trên là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Được đối tượng cất giấu để sử dụng.
Hiện công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Đang tiếp tục điều tra mở rộng và lập hồ sơ xử lý các đối tượng liên quan.
Còn tại Đồng Nai, công an huyện Trảng Bom.
Đang tạm giữ hình sự ba đối tượng.
Gồm Nguyễn Công Bằng, Nguyễn Văn Hiếu.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Và Huỳnh Hiếu Thọ, chú tại tỉnh Đồng Tháp.
Để điều tra về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
trước đó vào tối ngày mười sáu tháng mười một
Công an xã Bắc Sơn phối hợp với công an huyện Trảng Bom.
Tuần tra trên đường dt bảy trăm sáu mươi.
Đã phát hiện Bằng đang điều khiển xe mô tô chở Thọ.
Có biểu hiện nghi vấn.
Nên ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng tuần tra phát hiện Thọ.
Đang cầm hai bịch ni lông bên trong chứa chất màu trắng.
Hai đối tượng khai là ma túy đá.
Quá trình làm việc, hai đối tượng khai nhận số ma túy đá nói trên.
Mua của một đối tượng tên Hiếu ở xã Bắc Sơn.
Với giá 1.800.000 đồng.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Văn Hiếu.
Thu giữ thêm một gói ni lông hàn kín.
Hai bịch jeep ni lông bên trong có chứa chất màu trắng.
Qua test nhanh, cả ba đối tượng trên đều dương tính với chất ma túy.
Thưa quý vị, tỉnh Hưng Yên hiện đang xây dựng nhiều khu công nghiệp, khu đô thị.
Và thu hút lượng lớn người lao động từ ngoại tỉnh.
Điều đáng chú ý là không ít lao động tham gia mua bán, tàng trữ, sử dụng chất ma túy.
Gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự tại địa phương.
Và trước thực trạng này, Công an tỉnh Hưng Yên đã và đang triển khai đồng bộ.
Các biện pháp đấu tranh phòng chống tội phạm và tệ nạn ma túy.
Từng có hai tiền án, từng mua và sử dụng chót lọt nhiều lần về ma túy.
Mới đây đối tượng Bùi Văn Tiện, trú tại xã Kim Bôi, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên bắt giữ.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy trên địa bàn.
Huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên tiếp giáp thủ đô Hà Nội.
Nên các nhà đầu tư tập trung xây dựng nhiều công trình nhà ở.
Từ đó kéo theo rất nhiều lao động.
Từ khắp các nơi đổ về.
Có lúc cao điểm, địa bàn huyện Văn Lâm tập trung 10.000 lao động.
Trong đó chủ yếu là người dân tộc thiểu số.
Trú tại các tỉnh Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình, Hà Giang, Lào Cai.
Thuê nhà trọ tại 3.500 phòng của 4.860 hộ kinh doanh gia đình.
Khi có người đến ở thì chúng tôi là.
Cái nhất là phải đủ về căn cước, đầy đủ về giấy tờ và thông tin.
Thì chúng tôi mới cho ở.
Công an của huyện và thị trấn này.
Thường xuyên là.
Đi tuần và kiểm tra.
Bắt được rất nhiều vụ về ma túy.
Người dân chúng tôi cũng là yên tâm.
Từ thực tiễn công tác đấu tranh.
Đối với tội phạm ma túy, chúng tôi thấy là.
Gặp rất nhiều khó khăn.
Bởi vì đa phần các đối tượng đều là ở tỉnh ngoài, người dân tộc.
Khi các đối tượng trao đổi với nhau.
Thường sử dụng tiếng dân tộc, tiếng địa phương.
Nên rất khó trong công tác trinh sát.
Nắm tình hình phát hiện và xử lý.
Xuất phát từ thực tế.
Nhằm tăng cường mối quan hệ phối hợp.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm nói chung.
Công an các huyện giáp danh.
Đã thống nhất ban hành quy chế phối hợp.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tại bốn huyện giáp danh với thành phố Hà Nội.
Lực lượng công an tỉnh Hưng Yên.
Đã phát hiện 261 vụ.
Bắt giữ 373 đối tượng.
Riêng trên địa bàn huyện Văn Lâm.
Lực lượng công an đã triệt phá 60 vụ liên quan đến ma túy.
Trong đó khởi tố 132 đối tượng.
Trong đó có 8 chuyên án phối hợp.
Với công an các huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Công an huyện Văn Giang, Mỹ Hảo, Yên Mỹ.
Với tinh thần quyết tâm triệt phá đấu tranh.
Với tội phạm.
Chúng tôi đã thường xuyên trao đổi.
Với công an địa phương.
Về tình hình đối tượng, tình hình địa bàn.
Các địa phương, các tỉnh.
Công an các tỉnh miền núi phía Bắc.
Cũng như công an các địa bàn giáp ranh.
Đặc biệt là chúng tôi thường xuyên.
Phối hợp hướng dẫn công an xã.
Tăng cường công tác quản lý cư trú.
Kịp thời phát hiện những đối tượng.
Có biểu hiện phạm tội về ma túy.
Về địa bàn.
Sinh sống cũng như lẩn trốn.
Ở địa bàn khác sang địa bàn mình.
Tập trung đấu tranh triệt phá kịp thời.
Song song với việc xử lý.
Nghiêm minh các đối tượng có hành vi.
Mua bán, tàng trữ, mua bán trái phép.
Chất ma túy, lực lượng công an tập trung.
Vào công tác phòng ngừa, lên danh sách.
Các đối tượng có biểu hiện mua bán.
Vận chuyển, tàng trữ và tổ chức sử dụng.
Ma túy để có phương án phối hợp.
Đấu tranh có hiệu quả.
Quản lý chặt chẽ số người nghiện.
Người sử dụng ma túy đang làm việc.
Tại các dự án, khu đô thị, khu công nghiệp.
Trên địa bàn không phân biệt địa danh, địa giới.
Mà coi đây là trách nhiệm chung.
Không để bị động, bất ngờ trước mọi tình huống.
Công an huyện Eka vừa phối hợp.
Với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Công nghệ cao công an tỉnh Đắk Lắc.
Vừa bắt giữ đối tượng Hà Minh Khương, 46 tuổi.
Trú tại xã Cư Huê.
Huyện Yaka có hành vi tàng trữ.
Gần 150 kg pháo nổ.
Tại cơ quan công an, đối tượng Khương khai nhận.
trước đó vào ngày mười tám tháng mười một
Khương đến tỉnh Gia Lai mua của một người.
Không rõ nhân thân lai lịch.
Hộp pháo nổ, tổng trọng lượng gần 150 kg.
Với số tiền hơn 21 triệu đồng.
Sau đó Khương dùng xe ô tô tải.
Vận chuyển toàn bộ số pháo nổ này về nhà.
Tại xã Cư Huê, huyện Eka.
Để cất giấu sau đó bán kiếm lời.
Trong dịp Tết Nguyên đán.
Nhưng Khương chưa kịp cất giấu.
Thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.
Tại thời điểm kiểm tra, Khương khai nhận.
Toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện công an huyện Eak tỉnh Đắk Lắc.
Đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng Khương.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Đỗ xe bên đường để sửa chữa.
Nhưng không bật đèn.
Không đặt biển cảnh báo nguy hiểm.
Nguyễn Văn Tuân, tài xế xe chở xi măng.
Trong vụ tai nạn giao thông.
Đã khiến 5 người chết ở Lạng Sơn.
Bị khởi tố về tội.
Vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
trước đó vào ngày một tháng mười một
Công an tỉnh Lạng Sơn cũng đã ra quyết định.
Khởi tố bị can, lệnh tạm giam.
Đối với tài xế xe khách Quách Đình Trọng.
Như đã thông tin vào khoảng 2 giờ 10 phút.
ngày ba mươi một tháng mười
Tại quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Hòa Lạc.
Huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Giữa xe ô tô hợp đồng chở khách 16 chỗ.
Với xe ô tô đầu kéo chở xi măng.
Hỏng máy dừng đỗ bên đường phía cùng chiều.
Sau đó xe ô tô chở khách 16 chỗ.
Tiếp tục va chạm với xe container.
Chạy theo chiều ngược lại.
Hậu quả vụ tai nạn khiến 5 người tử vong.
Và 10 người bị thương.
Và thông tin vừa rồi.
Cũng đã kết thúc bản tin 113 online sáng ngày hôm nay.
Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn.
cùng tiếp tục đến với sức khỏe ba trăm sáu mươi năm